Môi trường xung quanh họ. Hà Nội, một thành phố có gần 1.000 năm tuổi, hẳn sẽ có rất nhiều điều để viết. Một thành phố gắn liền với mọi thăng trầm, biến thiên của đất nước.
Một thành phố mà sự ra đời phát triển luôn đi cùng với quá trình tích hợp văn hóa đa dạng và phong phú.
Hẳn sẽ có nhiều sự kiện, hiện tượng để bàn luận.
Và chắc chắn với nhà báo, nhà văn Nguyễn Ngọc Tiến, các chủ đề về Hà Nội luôn bất ngờ và thú vị.
Luôn có nhiều điều để lý giải, để khai thác và chia sẻ.
Từng thứ một cho cái người đọc thì là người ta có thể khảo sát một cái độc lập.
Nếu có thời gian rỗi thì đọc cả cuốn.
Còn không thì rảnh cũng có thể dở ra một đề mục để có thể đọc, để lĩnh hội được một vấn đề gì đó của người Hà Nội.
Có thể nói là tất cả những ai sống lâu năm ở Hà Nội hoặc sinh ra lớn lên ở Hà Nội.
Thì tôi nghĩ đều có một cái ký ức tốt đẹp về cái đô thị này.
Trong đó có cả ký ức rất là vui, hạnh phúc, có cả những ký ức nó buồn.
Nhưng trên hết tất cả.
Đấy là một cuộc sống, đấy là cuộc sống của đô thị.
Nó phải là như vậy.
Qua mỗi trang sách, nhà báo, nhà văn Nguyễn Ngọc Tiến như đưa người đọc lật dở từng trang đời sống của người Hà Nội, của đất Hà Nội.
Những trang viết của nhà báo, nhà văn Nguyễn Ngọc Tiến vì thế rất thú vị.
Có nhiều thứ để đọc, để tìm hiểu.
Và người ta nhận ra rằng ông viết rất nghiêm túc, viết có trách nhiệm, viết như để thỏa mãn tình yêu Hà Nội của mình.
Những lời nhận xét của nhà báo, nhà phê bình Nguyễn Hòa dành cho trang sách của Nguyễn Ngọc Tiến có lẽ cũng thay lời muốn nói của các độc giả.
Sau khi đọc hết cuốn sách thú vị này, bạn đọc nào đó có thể còn thấy thòm thèm, thậm chí chưa vừa ý.
Nhưng dẫu sao vẫn cần phải cảm ơn tác giả.
Vì khi mà ngay tại Hà Nội này, cuộc mưu sinh đang kéo nhiều người trong chúng ta vào vòng xoáy của các lợi ích cho hiện tại và tương lai.
Không có thời gian, thậm chí lơ đễnh khi nhìn về quá khứ, thì ngòi bút tài hoa của Nguyễn Ngọc Tiến vẫn cần mẫn và kỳ công để viết nên những trang sách không dễ viết.